các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
về việc kiểm soát biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Công văn nêu rõ, gần đây trên thế giới đã ghi nhận biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Và đang lây lan nhanh ra nhiều nước trên thế giới.
Để chủ động kiểm soát phòng chống dịch bệnh, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế.
Chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do thể mới Omicron gây ra.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến thể này.
Trên cơ sở đó, đề xuất các phương án, biện pháp phòng chống dịch kịp thời.
Phù hợp, hiệu quả với diễn biến tình hình dịch.
Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các bộ cơ quan liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường kiểm soát người đến và đi.
Qua các nước đã phát hiện ca bệnh nhiễm thể mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này vào nước ta.
Sáng nay, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì họp với các bộ, ngành, đơn vị.
Về thúc đẩy nghiên cứu chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
và nhập khẩu vaccine thuốc điều trị covid mười chín.
Dự cuộc họp có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, lãnh đạo các bộ Y tế, Công Thương, Tài chính.
Ngoại giao, Khoa học và Công nghệ, Công an, Quốc phòng, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Các nhà sản xuất nhập khẩu vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Muốn chống dịch tốt thì phải có vaccine và các biện pháp phòng chống dịch.
Cộng với ý thức phòng dịch của người dân.
Vaccine là yếu tố quyết định, cùng với ý thức người dân là hai yếu tố hết sức quan trọng.
Muốn có vaccine, chúng ta phải đi bằng hai chân, vừa phải nhập khẩu, vừa phải nghiên cứu.
Để chủ động sản xuất trong nước.
Bên cạnh đó, phải tập trung vào thuốc chữa bệnh và thiết bị, sinh phẩm y tế.
Thủ tướng khẳng định chính phủ rất quan tâm và chỉ đạo quyết liệt.
Suốt từ đầu năm đến nay về vấn đề này.
Cuộc họp này bàn công tác hỗ trợ thế nào, vai trò của nhà nước thế nào.
Vai trò của tư nhân thế nào, hợp tác công tư thế nào.
Cái gì vướng mắc, cái gì cần phải thúc đẩy, các nhà sản xuất phải tiếp tục cái gì.
Nếu chưa sản xuất được thì phải nhập khẩu như thế nào?
Quản lý nhà nước phải tháo gỡ về mặt cơ chế chính sách gì?
Để kịp thời sản xuất và nhập khẩu vaccine.
Thủ tướng nhấn mạnh các cơ quan đơn vị có liên quan phải cố gắng.
Tất cả phải vì mục tiêu chung, vì lợi ích quốc gia dân tộc, lợi ích của người dân.
Phải đặt sức khỏe và tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Tránh tiêu cực lợi ích nhóm.
Mục tiêu là làm sao sản xuất bằng được vaccine, thuốc và sinh phẩm.
Trang thiết bị y tế trong nước, nhanh chóng kịp thời nhưng phải khoa học, an toàn, hiệu quả.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tại Việt Nam có 9 loại vaccine được Bộ Y tế cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Hai vaccine mRNA, ba vaccine vector virus, ba vaccine bất hoạt, một vaccine protein tái tổ hợp.
Theo số liệu thống kê mới nhất, cả nước đã tiêm được khoảng 116,4 triệu liều.
Trong đó có 69 triệu liều mũi 1 và 47,4 triệu liều mũi 2.
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 113,5 triệu liều.
Trong đó có 66,5 triệu liều mũi 1 và 47 triệu liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là chín mươi hai.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 65,2% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đến nay đã có 28 tỉnh triển khai tiêm được 2,9 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 27,9% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 4.
Theo Bộ Y tế, Việt Nam là một trong bốn nước đầu tiên trên thế giới phân lập được virus.
Nghiên cứu sản xuất sinh phẩm chẩn đoán, một số trang thiết bị y tế đảm bảo được trang thiết bị phòng hộ.
Trong nước đã có hai vaccine được thử nghiệm lâm sàng là Nanocovax của công ty Nanogen và Covivac của Viện Vaccine và Sinh phẩm Nha Trang, IVAC. Trong đó, một ứng viên vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 là Nanocovax và một ứng viên vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 là vaccine Covivac.
Dự kiến quy mô sản xuất của IVAC khoảng 6 triệu liều trên một năm, Nanogen 20 30 triệu liều trên một năm.
Các đơn vị này có thể nâng công suất khi được đầu tư.
Về chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, tập đoàn Vingroup.
Đã đàm phán với nhà sản xuất của Mỹ về điều kiện chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine COVID-19 từ tinh chất mRNA.
Nhà máy do Vingroup đầu tư theo chuẩn công nghệ của nhà sản xuất sẽ có công suất khoảng 100 triệu liều trên một năm.
Dự định bắt đầu sản xuất từ quý 1 năm 2022.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech đã ký thỏa thuận với quỹ đầu tư trực tiếp của Nga.
Về việc đóng ống vaccine Sputnik V từ bán thành phẩm với quy mô 5 triệu liều một tháng, bắt đầu từ tháng 9.
Năm 2021, tiến tới chuyển giao công nghệ sản xuất với quy mô 100 triệu liều một năm.
Nhiều khả năng cuối tháng 11 này, Sputnik V là vaccine COVID-19 made in Việt Nam đầu tiên được xuất xưởng.
Hai đơn vị khác đang trong quá trình hợp tác chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine từ Trung Quốc và Cuba.
Cũng theo Bộ Y tế, việc nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng chuyển giao công nghệ và sản xuất thuốc điều trị COVID-19.
Và các vaccine dự phòng COVID-19 là một trong những ưu tiên.
Cục Quản lý Dược, Vụ Pháp chế và các đơn vị liên quan đang hoàn thiện hệ thống.
Pháp lý để tạo cơ chế pháp lý thuận lợi cho việc nhập khẩu, sản xuất thuốc, vaccine và cấp phép lưu hành.
Đồng thời, lãnh đạo Bộ Y tế cũng làm việc với các doanh nghiệp nước ngoài để hỗ trợ các doanh nghiệp sản xuất.
Tại Việt Nam về việc nhượng quyền tự nguyện để sản xuất thuốc Molnupiravir tại Việt Nam.
Chủ động hướng dẫn, hỗ trợ các đơn vị nghiên cứu, các nhà sản xuất trong nước nghiên cứu, hoàn thiện hồ sơ.
Nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng, hồ sơ đăng ký lưu hành thuốc điều trị covid.
Một thành viên hội đồng cấp số đăng ký thuốc cho hay, các vấn đề pháp lý theo hướng cắt giảm thủ tục.
Đang được hoàn thiện, sớm trình chính phủ phê duyệt. Đã có các đơn vị đạt chuẩn đủ năng lực sản xuất thuốc.
Các đơn vị cũng đã tìm kiếm, đàm phán mua nguyên liệu và đang sản xuất thử nghiệm, chuyên gia này cho biết.
Để đảm bảo lâu dài, chủ động nguồn thuốc điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ, điều trị sớm, giảm nguy cơ tăng nặng.
Bộ này đã cấp 78 đơn hàng nguyên liệu Molnupiravir cho 34 công ty.
Đơn hàng nguyên liệu Favipiravir cho 26 công ty để phục vụ nhu cầu nghiên cứu sản xuất thuốc.
Bộ Y tế cũng đang xây dựng các mức dự trù sử dụng thuốc, trong đó chấp nhận mua thuốc với số lượng đáp ứng.
Nhu cầu cho kịch bản dịch có diễn tiến xấu vì có khả năng dư thừa thuốc khi dịch được kiểm soát tốt.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tuyến, Viện trưởng Viện Hóa học cho biết, ngoài các thuốc Favipiravir.
Do Viện Hóa học nghiên cứu và thuốc Molnupiravir do Viện Hóa sinh Biển nghiên cứu.
Đã được thông báo nghiên cứu tổng hợp thành công trước đây.
Viện Hóa học tiếp tục nghiên cứu và thành công trong việc hoàn thiện quy trình tổng hợp chất.
Quy trình tổng hợp Nitazoxanide đạt hiệu quả cao qua chỉ hai bước phản ứng từ nguyên liệu giá rẻ.
Đây là loại thuốc generic giá rất rẻ, sử dụng đường uống, an toàn và phù hợp để thực hiện ở điều kiện Việt Nam.
Nitazoxanide có hoạt động kháng virus phổ rộng, diệt được nhiều virus khác nhau.
Đặc biệt có hoạt tính chống lại SARS-CoV-2.
Được nuôi cấy trên tế bào Vero cell với IC50 2 mm.
Ngoài ra, nitazoxanide có khả năng tăng cường phản ứng miễn dịch, cải tạo phổi và các tổn thương trên nhiều cơ quan của cơ thể.
Nên thuốc có thể được sử dụng hiệu quả trong các điều trị bệnh nhân COVID-19 mắc bệnh đi kèm, đặc biệt là cơn bão cytokine.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tuyến, hiện nay trên thế giới đã và đang thực hiện 29 thử nghiệm lâm sàng.
Trên các bệnh nhân COVID-19, trong đó có 8 thử nghiệm đã kết thúc và chứng minh Nitazoxanide có thể được sử dụng an toàn.
Để điều trị sớm COVID-19 ở thể nhẹ và trung bình, làm giảm tài lượng virus, giảm số bệnh nhân phải nhập viện.
Nitazoxanide cũng được chứng minh sử dụng hiệu quả để điều trị bệnh nhân mang thai và điều trị dự phòng với các nhân viên y tế hiệu quả.
Đại dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp, số người lây nhiễm và tử vong ngày càng cao.
Ngoài giải pháp vaccine thì việc nghiên cứu tạo ra các thuốc điều trị là vô cùng quan trọng.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tuyến mong muốn chính phủ sẽ tiếp tục tạo điều kiện có chính sách để phát triển thuốc điều trị COVID-19 nói riêng và thuốc sản xuất trong nước nói chung.